Liên quan đến vụ việc hàng trăm cây thông ba lá tại tiểu khu 271, đường DT 725, xã Thôn Hạ, huyện Đức Trọng.
Đã bị các nhóm đối tượng đốn hạ để chiếm dụng đất.
Ngày 5 tháng 4, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện Đức Trọng.
Cùng các sở ngành liên quan khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đề nghị huyện Đức Trọng chỉ đạo công an huyện.
Hạt kiểm lâm và các cơ quan liên quan phối hợp với cơ quan chức năng của huyện Lâm Hà.
Khẩn trương điều tra, làm rõ vụ việc, hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời chỉ đạo chủ rừng, Ủy ban nhân dân xã Nở Thôn Hạ quản lý diện tích đất, rừng trên địa bàn.
Lập kế hoạch trồng lại rừng trên diện tích đã bị chặt phá ngay trong mùa mưa năm 2015.
Đề nghị Công an tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo phòng nghiệp vụ phối hợp hỗ trợ Công an huyện Đức Trọng.
Lâm Hà trong quá trình điều tra, xử lý, không để phát sinh vụ việc tương tự.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã phản ánh, hàng trăm cây thông ba lá thuộc rừng trồng tại tiểu khu 271 đường GT.
Gần trung tâm xã Nờ Thôn Hạ đã bị các nhóm đối tượng đốn hạ để chiếm dụng đất.
Trong đó có 53 cây thông ba lá trên 35 tuổi và 300 cây thông ba lá trồng năm 2003 đã bị đốn hạ.
Khi lực lượng chức năng phát hiện các đối tượng phá.
Rừng đã sử dụng hung khí khống chế để tẩu thoát.